Lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam trong 7 tháng đầu năm 2018 đã tăng đáng kể so với cùng kỳ năm ngoái và có triển vọng sẽ tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 7 đạt 1,19 triệu lượt, tăng 0,5% so với tháng 6 năm 2000.
Trong 7 tháng đầu năm 2018, lượng khách quốc tế vào Việt Nam đạt hơn 9 triệu lượt, tăng 25,4% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong 9 triệu lượt khách đến Việt Nam thì khách đến từ châu Á đạt 6,99 triệu người, chiếm 77% tổng số khách du lịch đến nước ta.
Khách đến từ châu Âu ước tính đạt 1,23 triệu lượt người.
Khách đến từ châu Mỹ đạt 0,57 triệu lượt người.
Trong đó khách từ Mỹ đạt 433 triệu lượt người.
khách đến từ châu âu ước tính đạt một hai mươi ba triệu lượt người
266 triệu lượt người, khách đến từ châu Phi đạt 24,3 nghìn lượt người.